Tính đến 18 h ngày hôm nay 11 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc covid mười chín mới.
Đây đều là những trường hợp đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy là đã 39 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 11 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam lên 1.109 ca.
Trong đó, số ca điều trị khỏi là 1.024 ca, số ca còn đang điều trị là 50 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.800.
87 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 281 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 13.022 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 2.584 người.